Mở đầu an ninh thế giới là thông tin về cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ năm 2020.
Sau ngày bầu cử mùng 8 tháng 11, nước Mỹ đã trải qua một đêm dài khi kết quả cuộc đua vào Thượng viện và Hạ viện vẫn chưa ngã ngũ.
Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, cuộc đua tại Thượng viện vẫn gay cấn và còn phải đợi kết quả từ bốn bang chiến địa là.
Arizona, Georgia, Nevada và Wisconsin để xác định đảng nào sẽ nắm đa số tại Thượng viện trong 2 năm tới.
Theo truyền thông Mỹ, Đảng Dân Chủ đang có 48 ghế và Đảng Cộng Hòa đang có 49 ghế tại Thượng viện.
Nhiều khả năng cuộc đua tại bang chiến trường Georgia sẽ phải kéo dài sang vòng 2, được tổ chức vào tháng 12 tới.
Khi cuộc đua giữa ứng cử viên Herschel Walker của Đảng Cộng hòa và Raphael Warnock của Đảng Dân Chủ vẫn còn trong tình trạng bám đuổi quyết liệt, chưa thể phân định.
Nếu thua ở bang Georgia, Đảng Dân Chủ sẽ cần phải nắm giữ cả bang Nevada và Arizona.
Để giữ quyền kiểm soát thượng viện.
Còn trong cuộc đua tại Hạ viện, Đảng Dân Chủ hiện giành được 187 ghế, trong khi Đảng Cộng Hòa giành được 206 ghế.
Hiện công tác kiểm phiếu vẫn còn đang diễn ra ở nhiều bang.
Cho đến thời điểm này, Đảng Cộng Hòa đã không tạo được làn sóng đỏ.